Bảo vệ, chăm sóc và tạo điều kiện cho người khuyết tật hòa nhập cộng đồng là những hành động có ý nghĩa kinh tế, chính trị, xã hội và nhân văn sâu sắc, là truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta, góp phần thực hiện chính sách an sinh xã hội.
Chính vì vậy, pháp lệnh người tàn tật năm 1998 và luật người khuyết tật năm 2010 chọn ngày 18 tháng 4 hàng năm làm ngày người khuyết tật Việt Nam có ý nghĩa to lớn đối với cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Theo thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, tính đến nay, Việt Nam có khoảng 7 triệu người khuyết tật, chiếm 7,8% dân số.
Trong đó, người khuyết tật đặc biệt nặng và nặng chiếm gần 29%. Đây có thể nói là một trong những nhóm dễ bị tổn thương và cần sự chung tay góp sức của cộng đồng.
Trong những năm qua, với các chính sách hỗ trợ từ các cấp ngành, nhiều đơn vị đã thể hiện sự quan tâm, chia sẻ, đồng hành và hỗ trợ cho người khuyết tật trong cuộc sống, đặc biệt là đào tạo, dạy nghề, tư vấn tuyển dụng lao động.
Nhiều chương trình, dự án, nhiều mô hình sinh kế mới và thiết thực đã được triển khai hoạt động nhằm giúp người khuyết tật có được hướng sinh kế bền vững. Chúng tôi năm nào chúng tôi cũng tổ chức từ 2 phiên đến 4 phiên giao dịch việc làm dành cho đối tượng lao động này.

nhiều chương trình dự án nhiều mô hình sinh kế đồng hành và hỗ trợ cho người khuyết tật có được hướng sinh kế bền vững